Ngày càng nhiều. Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay nêu thông tin truy trách nhiệm hình sự tại Bộ Y tế trong vụ thuốc ung thư giả. Ngày 18 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan trong việc thẩm định, xét duyệt, cấp phép và cho thông quan nhập khẩu.
Đối với các thuốc chữa bệnh mang nhãn mác công ty Helix Canada và nhãn mác công ty Health 2000 Canada, theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 12 bị can trong vụ công ty VN Phạc Ma.

Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.